Thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh chủ trương quản lý chặt người dân di cư tự do.
Người lang thang bán hàng rong đeo bám du khách trên địa bàn thủ đô.
Tuy vậy, từ chủ trương cho đến thực hiện thành các hoạt động thực sự hiệu quả.
Thì công tác quản lý dân cư tại từng tổ dân phố, từng cụm dân cư cần thật sự sát sao và hợp lý.
Hát rong, bán đồ lưu niệm, đeo bám du khách. Những cảnh này không hiếm gặp trên đường phố Hà Nội.
Thậm chí, dư luận đã từng sửng sốt khi nhiều tờ báo đã vạch trần những đường dây lợi dụng người tàn tật, trẻ em để đi ăn xin.
Để chấn chỉnh kịp thời trật tự đô thị cũng như quản lý các hoạt động biểu diễn nghệ thuật hoặc núp bóng.
Từ năm 2018, thành phố Hà Nội đã có văn bản yêu cầu các sở ban ngành tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Đặc biệt trên địa bàn các quận, phường tập trung nhiều đối tượng di cư tự do, thuê trọ như khu vực ngoài đê sông Hồng.
Khu vực các xóm trọ ở Mỹ Đình, Trung Hòa Nhân Chính sẽ đốc thúc kiểm soát chặt chẽ số lượng người dân di cư sinh sống tập trung trên địa bàn.
Xóm trọ ngoài đê sông Hồng thuộc địa phận phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Với địa hình phức tạp tiếp giáp với sông Hồng, chợ đầu mối Long Biên và chân cầu.
Nếu không có sự hỗ trợ của địa phương, khu xóm trọ này thực sự là một thách thức với nhóm phóng viên khi ghi hình tại đây.
Theo thống kê, vào lúc cao điểm, xóm trọ này có tới hàng nghìn nhân khẩu.
Là dân di cư tự do từ các tỉnh về đây thuê trọ sinh sống.
Đã có lúc dọc theo dải chân cầu Long Biên đến chợ đầu mối Long Biên.
Là địa bàn nhức nhối về trật tự an ninh, phòng cháy chữa cháy và vệ sinh môi trường.
Thậm chí khu vực này còn được ví như cái túi đựng một khối lượng lớn người lang thang.
Xin ăn tập trung về đây để tiện hành nghề trong phố cổ, khu trung tâm.
Theo đại diện của Ủy ban nhân dân phường Phúc Xá.
Việc quản lý người di cư tự do, người lang thang trên địa bàn.
Chỉ thực sự có hiệu quả khi cán bộ sâu sát, nắm vững những biến động về dân cư trong xóm trọ.
Để có những tham mưu cho chính quyền nhằm xử lý kịp thời các tình huống phát sinh. Thì đối với cái công tác quản lý nhà nước ở địa phương, đối với phường Phúc Xá.
Thì phường Phúc Xá là một cái phường nằm ngoài đê mà có các cái khu vực tiếp giáp với chợ Long Biên trong địa bàn, và coi như vậy là một số các cái khu vực như là giáp ranh. Thì hiện nay ở đây chủ yếu là các cái người dân ở một số các huyện, tỉnh lân cận với Hà Nội đã về đây coi tham gia cái lao động phổ thông mà.
Như vậy là gây ảnh hưởng rất lớn đến công tác quản lý nhà nước ở địa phương.
Như là ví dụ về cái công tác an ninh trật tự.
Thì cái việc mà khai báo nhân hộ khẩu tạm trú tạm vắng.
Cũng là một cái mà gặp bên anh em công an gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay tại một đơn vị hành chính nhỏ như tổ dân phố ở Phúc Xá.
Cũng đã tự lập những danh sách quản lý nhân sự.
Từng phòng trọ. Chỉ tính riêng khu vực tổ 3 sát chân cầu Long Biên này, bản danh sách trên cũng.
Lên tới hàng trăm người và biến động từng ngày. Bằng cách này, chính quyền địa phương nơi đây đã.
Quản lý rất hiệu quả người dân di cư tự do, dẹp rất tốt nạn ổ nhóm bảo kê ăn xin, biểu diễn nghệ thuật.

Vấn đề người dân di cư tự do, lang thang, xin ăn có thể gặp ở bất kỳ thành phố lớn nào, chỉ có thể.
Bằng những chính sách, phương pháp quản lý thực sự gần dân và hợp lòng dân thì chủ trương lớn mới phát huy hiệu quả.